Hiện công tác phối hợp trong việc nghiệm thu các hạng mục công trình giữa Ban Quản lý Dự án Đường sắt và Tổng thầu EPC đang diễn ra tốt.
Nếu mọi việc tiếp tục diễn tiến thuận lợi thì công tác nghiệm thu sẽ hoàn thành ngay trong tháng 7 năm 2020.
Cũng theo đại diện Tổng thầu Trung Quốc, giai đoạn tiếp theo, dự án sẽ được đưa vào vận hành thử toàn hệ thống trong vòng 20 ngày.
Dưới sự đánh giá của Hội đồng nghiệm thu nhà nước do chủ đầu tư là Bộ Giao thông Vận tải mời vào.
Cuối cùng, đích thân Bộ Giao thông Vận tải sẽ nghiệm thu dự án và bàn giao cho thành phố Hà Nội.
Đại diện Tổng thầu EPC khẳng định nếu các công việc diễn ra đúng kế hoạch, cuối năm 2020, dự án đủ điều kiện đưa vào vận hành khai thác.
Giai đoạn 2021-2025, thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí ô tô vào trung tâm.
Đây là một trong những nội dung trong đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng kết hợp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9 thông qua tại kỳ họp thứ 20 mới đây.
Đây là đề án rất quan trọng, có tác động lớn đến sự phát triển kinh tế, xã hội cũng như cuộc sống của người dân.
Do đó, để thực hiện hiệu quả, phải đẩy mạnh phát triển giao thông công cộng, trong đó phát triển vận tải hành khách khối lượng lớn.
Như loại hình đường sắt đô thị là điều kiện bảo đảm phát triển bền vững, đồng thời giúp kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Sở Giao thông Vận tải cho biết ngay trong tháng 7 này sẽ tập trung xây dựng kế hoạch triển khai đề án.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất chủ trương đầu tư xây dựng 34 cổng thu phí.
Bao quanh khu vực quận 1, quận 3 và giáp ranh quận 5, quận 10 để thu phí ô tô vào trung tâm thành phố.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết đơn vị đang phối hợp cùng với Công an huyện Di Linh.
Hoàn tất các thủ tục để xử lý 56 trường hợp xe máy độ chế xe mô tô phân khối lớn chạy với tốc độ cao.
Rú ga gây mất an toàn giao thông trên quốc lộ 20.
Trước đó từ 20 h ngày mười tháng 7 đến dạng sáng ngày 11 tháng 7, lực lượng chức năng đã kiểm tra hơn 80 trường hợp xe máy.
Xe mô tô phân khối lớn vi phạm các quy định khi tham gia giao thông.
Lực lượng công an đã lập biên bản xử lý 56 trường hợp xe mô tô đã qua độ chế và xe mô tô phân khối lớn vi phạm luật giao thông đường bộ.
Được biết trong tháng 6 năm 2020, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Di Linh.
Đã phối hợp xử lý hơn 200 trường hợp xe máy độ chế và xe mô tô phân khối lớn vi phạm luật giao thông đường bộ khi lưu thông trên quốc lộ 20.
Sau đây là một tình huống giao thông hết sức nguy hiểm xuất phát từ việc thiếu quan sát và bất cẩn của người tham gia giao thông.
Sự việc ghi lại quá trình sang đường của một người dân đã vô tình gây tai nạn cho mình và những người tham gia giao thông khác.

Vụ việc được camera hành trình của chiếc container ghi lại, một người đàn ông điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, vô tư sang đường và đã bị xe container tông trúng.
Rất may, người điều khiển xe máy chỉ bị thương nhẹ. Tai nạn là lời cảnh tỉnh cho những ai sang đường ẩu, thiếu quan sát.
Còn sau đây là một tình huống khác. Vì sự nóng giận hay mất bình tĩnh khi tham gia giao thông, đôi khi sẽ để lại những hậu quả rất đáng tiếc.
Camera hành trình của một chiếc ô tô đã ghi lại vụ việc khoảng 20 h 30 phút tối ngày 10 tháng 7 trên đường vành đai Khánh Nhạc.
Yên Khánh, Ninh Bình.
Hình ảnh cho thấy tài xế chiếc xe con đã tông thẳng vào hai người đi xe máy trên đường. Nguyên nhân được cho là do hai người này đã dàn hàng ngang, không cho tài xế xe con vượt.
Hậu quả hai người đi xe máy bị thương, tài xế xe con đã lao xe đi luôn, bỏ mặc hai người bị nạn nằm dưới đường. Hành động này khiến nhiều người xem rất bức xúc, phẫn nộ.
Dàn hàng ngang không cho xe vượt là hành vi không đúng khi tham gia giao thông. Nhưng hành động nóng nảy, bất chấp của tài xế ô tô.